Nước sạch sinh hoạt hiện đang là nhu cầu bức thiết nhất đối với khoảng 400.000 cư dân huyện Cần Giuộc và Cần Đước, tỉnh Long An.
Vào mùa khô hạn xâm nhập mặn, bà con nơi đây lại thiếu nước ngọt trầm trọng, thậm chí là phải mua nước với giá thành đắt đỏ.
Nhu cầu nước sạch sinh hoạt tại hai huyện Cần Giuộc và Cần Đước khoảng 40.000 mét khối một ngày đêm.
Công ty cổ phần đô thị Cần Giuộc đã đứng ra ký hợp đồng mua nước sạch với Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawaco.
Ubnd tỉnh Long An cũng đã đầu tư hơn 100 tỷ đồng cho hai huyện xây dựng các trạm tăng áp và đầu tư hệ thống ống dẫn nước sạch đến nhà dân.
Nhưng nguồn nước chưa về vì tuyến ống dẫn nước sạch đi qua địa bàn xã Đa Phước và Quy Đức bị vướng 5 hộ dân chưa giải phóng được mặt bằng.
Gần một năm qua, các công trình tăng áp nước sạch, hàng trăm km ống nước đã dẫn qua cửa nhà dân chưa thể phát huy được tác dụng.
Hơn 400.000 hộ dân ở hai huyện Cần Giuộc và Cần Đước vẫn đang ngày đêm trông ngóng nước sạch.
Cứu khát vì mùa khô, hạn, xâm nhập mặn đang cận kề.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường kiểm tra lại quy định, hỗ trợ công ty cổ phần cấp nước Cần Đước về thủ tục pháp lý để khoan giếng dự phòng, bổ sung nguồn nước hiện hữu, cấp nước cho bà con sử dụng.
Đối với các chủ đầu tư dự án, nhà máy cấp nước cần chia sẻ, hỗ trợ lẫn nhau, nhất là nhanh chóng ký kết hợp đồng mua bán giữa các đơn vị, sớm bổ sung nguồn nước vì mục đích chung là cấp đầy đủ nước sinh hoạt cho người dân sử dụng.